Khoảng một tuần trở lại đây, tại khu vực sông Rạng thuộc thôn 2, xã Long Sơn, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã xuất hiện hiện tượng cá lồng bè chết hàng loạt, gây thiệt hại cho người nuôi cá.
Theo người dân ở đây phản ánh thì cá chết có thể là do nguồn nước bị ô nhiễm và thiếu oxy.
Theo các hộ nuôi, từ ngày 3 tháng 4, cá có hiện tượng bỏ ăn, nổi đầu, giạt lưới lồng, mang có nhiều nhớt và bắt đầu chết.
Tri cục Thú y, Tri cục Thủy sản và Ủy ban Nhân dân xã Long Sơn đã cử cán bộ xuống các bè nuôi để khảo sát thực tế, tìm hiểu nguyên nhân.
Số lượng cá chết ước khoảng 40 tấn, khoảng 10 con.
Kết quả phân tích cho thấy có sự hiện diện của ký sinh trùng, trùng quả dưa, mật độ cao trên mẫu cá bệnh dẫn đến cá bỏ ăn và chết dần.
Ngoài ra các nguyên nhân khác là do thời tiết giao mùa, nhiệt độ ban ngày cao, con nước kém, chảy yếu, có hiện tượng thiếu oxy cục bộ trong nước.
Chi cục Thủy sản tỉnh khuyến cáo người nuôi nên thu hoạch cá đạt kích cỡ thương phẩm, giãn thừa lồng, giảm mật độ nuôi, vệ sinh dưới lồng sạch sẽ, bổ sung vitamin C và khoáng chất nhằm tăng cường đề kháng cho cá.